Tại thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc chợ phiên nông sản lần thứ 9 năm 2019.
Và tôn vinh sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu thành phố năm hai nghìn hai mươi.
Chợ phiên nông sản năm 2019 có 200 gian hàng trưng bày nhiều sản phẩm nông nghiệp đô thị.
Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Trải qua 8 lần tổ chức, doanh thu các kỳ chợ phiên đạt trên 71,5 tỷ đồng.
Ký kết hơn 80 hợp đồng giá trị trên 14 tỷ đồng.
Phiên chợ nông sản giúp phát hiện và tôn vinh sản phẩm nông nghiệp chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh.
Ứng dụng nông nghiệp kỹ thuật công nghệ cao, công nghệ sinh học, công nghệ 4.
Khích lệ nông dân khởi nghiệp, sáng tạo, xây dựng nền nông nghiệp đô thị.
Dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố tặng bằng khen cho 24 tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc.
có sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu thành phố năm hai nghìn mười tám
Chợ phiên nông sản lần thứ 9 năm 2019 diễn ra đến hết ngày 16 tháng 9.